Kính thưa quý vị, đất nước ta vừa đi qua năm 2018, năm thứ ba thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Với đầy ắp các sự kiện rất sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng chúng ta đã đạt được những thành quả rất quan trọng.
Thành quả đó có được là nhờ vào sự đoàn kết, thống nhất, nỗ lực phấn đấu.
Chung sức đồng lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta và cả hệ thống chính trị. Những thành tựu mà toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta có được trong năm 2018 thêm một lần nữa chứng minh rằng sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định.
Truyền thống đoàn kết quốc tế thủy chung, trong sáng, dựa trên những nguyên tắc và mục tiêu cao cả.
Những thành tựu toàn diện đạt được trong năm 2018 trên tất cả các lĩnh vực.
Đã góp phần củng cố, nâng cao niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng và sự nghiệp đổi mới đất nước.
Đó là kết tinh của sự nghiệp hơn 30 năm đổi mới toàn diện đất nước.

Đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu, chung sức.
Chung lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Không phải ngẫu nhiên mà một không khí phấn khởi, tin tưởng ngày càng lan tỏa sâu rộng.
Trong các tầng lớp nhân dân, tác động tích cực mạnh mẽ trên khắp cả nước.
Và được nhiều bạn bè quốc tế ghi nhận.
Không khí phấn khởi đó có được là nhờ vào niềm tin của nhân dân với Đảng được củng cố.
Chưa có giai đoạn cách mạng nào, cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực lại được triển.
Khai quyết liệt, đồng bộ, mang lại kết quả rõ rệt như hiện nay.
Thực hiện đúng với phương châm của người đứng đầu Đảng, Nhà nước.
Đó là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không phải chỉ đi nhăm nhăm là chống mà phải là xây.
Phải ngăn ngừa, răn đe, cảnh tỉnh.
Và để cho người ta không thể tham nhũng được.
Đấy là cái rất nổi bật.
Của cái năm 2018 và cái nửa nhiệm kỳ vừa rồi.
Tôi nhớ mãi những cái năm đầu họp ở đây, cái tệ mà xử án treo nhiều bây giờ có còn không?
Có thể nói án treo nó không?
Nương nhẹ bỏ sót bỏ lọt tội phạm có còn không?
Hầu như không có.
Lò đã nóng và sẽ không dừng lại.
Đây sẽ là cuộc đấu tranh lâu dài, đầy chông gai, khắc nghiệt, cắt bỏ những ung nhọt trong nội bộ.
Dù rất đau xót.
Nhưng vẫn phải tiếp tục làm, kiên quyết, kiên trì, bền bỉ và phải làm rất bài bản, chắc chắn.
Vì sự trong sạch vững mạnh và uy tín của Đảng.
Vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Vì ý nguyện và hạnh phúc của nhân dân.
Mỗi người chúng ta cần luôn luôn ghi nhớ trong tâm khảm của mình rằng.
Lợi ích của quốc gia dân tộc, của nhân dân, của Đảng là tối thượng.
Và danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất đối với con người.
Trước hết là đối với mỗi cán bộ đảng viên chúng ta.
Bước sang năm 2019, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước xác định.
Sẽ có rất nhiều việc phải tiếp tục làm và làm tốt hơn.
Quan trọng là phải kiên quyết, năng động, sáng tạo trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện thật tốt các nhiệm vụ, giải pháp đã đề ra.
Mang lại những kết quả cụ thể và thực chất, đưa đất nước tiếp tục phát triển.
Đi lên từng bước vững chắc, cải thiện hơn nữa đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta quyết nêu cao ý chí tự lực tự cường.
Đoàn kết, quyết liệt, năng động, sáng tạo, tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, chủ động tích cực triển khai thực hiện các chương trình.
Kế hoạch, nhiệm vụ đã đề ra với những biện pháp mạnh mẽ, phù hợp với thực tế.
Có tính khả thi cao, bảo đảm thực hiện thắng lợi mọi đường lối chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Đáp ứng yêu cầu nguyện vọng của nhân dân.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Chúc Đảng ta ngày càng vững mạnh trưởng thành, đất nước ta ngày càng phát triển cường thịnh.